Tại Quảng Trị, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác đã đến thăm và tặng quà cho các trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh nhân Tết Trung thu năm 2016.
Tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước đã trao 100 suất học bổng FPT cho các em bị nhiễm chất độc da cam, dioxin.
Trị giá mỗi xuất quà là 1.200.000 đồng và 100 xuất quà cho các em vùng biển gặp hoàn cảnh khó khăn sau sự cố ô nhiễm môi trường biển vừa qua.
Trị giá mỗi xuất quà là 1 triệu đồng.
Ngoài ra, mỗi em còn được nhận một túi quà trung thu trị giá 500.000 đồng do các nhà tài trợ ủng hộ.
Tổng số tiền được trao lần này là 320 triệu đồng.
Phó Chủ tịch nước cũng đã trao 50 triệu đồng cho Quỹ vì người nghèo tỉnh Quảng Trị.
Trao quà cho các em, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị cấp ủy, chính quyền các cấp cần quan tâm hơn nữa để các em được đến trường đầy đủ.
Không để bất cứ học sinh nào phải bỏ học vì hoàn cảnh khó khăn.
Chúc các em đón Tết Trung thu với nhiều hoạt động vui tươi, sôi nổi, bổ ích và cố gắng hơn nữa trong học tập để trở thành con ngoan trò giỏi.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến dâng hương, dâng hoa tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Trường Sơn.
Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Đường 9 và đài tưởng niệm thành cổ Quảng Trị để tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất Tổ quốc.